Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội đang lấy ý kiến của những tổ chức cá nhân đang làm việc, sinh sống, tham quan, học tập tại Hà Nội.
Về dự thảo quy tắc ứng xử nơi công cộng trên cổng thông tin điện tử của sở.
Quy tắc ứng xử nơi công cộng nhằm từng bước xây dựng, hình thành những chuẩn mực đạo đức, điều chỉnh lời nói, thái độ, hành vi của cá nhân.
Tổ chức nơi công cộng trên địa bàn thành phố Hà Nội, xây dựng một thành phố thanh lịch, văn minh.
Dự thảo có 3 chương 14 điều, trong đó có quy tắc ứng xử nơi công cộng tập trung tại chương 2, quy tắc ứng xử chung và chương 3, quy tắc ứng xử tại một số nơi công cộng cụ thể.
Khác với Bộ Quy tắc ứng xử của cán bộ công chức Hà Nội, bộ quy tắc này định hướng văn hóa ứng xử của người dân nơi công cộng bằng những quy định nên làm và không nên làm.
Tổ chức cá nhân thực hiện tốt quy tắc ứng xử nơi công cộng sẽ được biểu dương, khen thưởng theo quy định.
Tổ chức cá nhân vi phạm các quy định tại quy tắc ứng xử này tùy mức độ sẽ bị nhắc nhở, phê bình công khai trên phương tiện thông tin đại chúng. Trường hợp vi phạm pháp luật sẽ bị xem xét xử lý theo quy định.